Tại tỉnh Nghệ An, lễ ra mắt câu lạc bộ Bình Yên, mô hình điểm phòng chống buôn bán người và di cư không an toàn đã được tổ chức.
Châu Lý là xã đặc biệt khó khăn của huyện Quỳ Hợp.
Có 95 đồng bào Thái sinh sống, trình độ nhận thức phòng ngừa các loại tội phạm của bà con nơi đây còn nhiều hạn chế, rất dễ bị kẻ xấu mua chuộc dụ dỗ.
Trong khi đó, hiện nay những kẻ tội phạm với những chiêu bài không mới là đánh vào tâm lý nhẹ dạ cả tin của chị em phụ nữ vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Bằng cách vẽ ra tương lai nhàn hạ, có thu nhập ổn định để lừa dân.
Cụ thể, tại địa phương đã từng xảy ra tình trạng mua bán người sang Trung Quốc.
Trước thực trạng này, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Nghệ An, huyện Quỳ Hợp đã chọn xã Châu Lý để thành lập câu lạc bộ Bình Yên.
Mô hình điểm phòng chống buôn bán người và di cư không an toàn, đưa câu lạc bộ trở thành tấm lá chắn để bảo vệ giúp đỡ chị em.